hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phút sau tiêm tại cơ sở tiêm chủng. Nhân viên tiêm chủng phải giải thích hướng dẫn cho người.
Được tiêm tiếp tục theo dõi sau khi rời cơ sở tiêm chủng tối thiểu 24 giờ. Tất cả yêu cầu này không.
Gì ngoài mục đích phát hiện sớm và xử trí đúng phản ứng phản vệ. Đã có nhiều bài viết chia sẻ.
Rất chi tiết về phản ứng phản vệ. Hầu như tất cả các trường hợp tử vong sau tiêm vaccine đều.
Liên quan đến phản ứng phản vệ. Quan trọng nhất trong xử trí phản vệ là phải chẩn đoán sớm và.
Xử trí đúng. Bệnh nhân gặp phản ứng phản vệ hầu như không thể tử vong nếu được chẩn đoán ngay.
Từ đầu và xử trí chính xác. Độ 1. Nổi ban đỏ từng điểm, từng đám rồi lan rộng, phủ mí mắt.
Phù mặt. Độ 2 xuất hiện thêm khó thở, thở rít, đau quặn bụng, đi ngoài phân lỏng nhiều lần.
Độ 3, tiếp tục xuất hiện tình trạng huyết áp tăng trên 140 trên 90 hoặc tụt 90 trên 60 hoặc rối.
Loạn ý thức, lơ mơ, nói sảng, vật vã.
Độ 4, mất ý thức, ngừng tim, ngừng thở. Phản ứng phản vệ cực kỳ nguy hiểm vì xuất hiện và diễn.
Biến rất nhanh, nếu không phát hiện xử trí kịp thời, trong thời gian ngắn có thể chuyển từ độ.
Sang độ 2, từ độ 2 sang độ 3 và từ độ 3 sang độ 4. Khi bệnh nhân đã gặp phản vệ độ 3 4, nếu không.
Được xử trí đúng tại bệnh viện thì tỷ lệ tử vong là rất lớn, hoặc cứu sống được vẫn có nguy cơ để lại.
Di chứng nặng nề. Để phát hiện sớm, xử trí đúng phản vệ sau tiêm ngừa, đặc biệt ở người có.
Cơ địa dị ứng, trẻ em, người có bệnh nền, già yếu thì cần ở lại tiêm chủng đến mức lâu nhất.
Có thể. Trong 72 giờ sau tiêm ngừa, lúc nào cũng phải có ít nhất một người thân ở bên cạnh để.
Theo dõi giám sát. Chỉ cần phát hiện dấu hiệu phản vệ, phải ngay lập tức dùng thuốc theo hướng.
Dẫn sẵn có và đưa bệnh nhân đến trung tâm y tế gần nhất trong tối đa 10 đến 15 phút.
Cho tới nay, dịch COVID-19 chủ yếu không ảnh hưởng lớn đến những đối tượng nhỏ tuổi.
Tuy nhiên, điều đó bắt đầu thay đổi ở.
Nam Phi, quốc gia đang đối mặt với sự hoành hành của biến thể mới Omicron.
Biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao đang hoành hành ở Nam Phi đã khiến số trẻ em dưới 5 tuổi.
Phải nhập viện tăng bất thường, cố vấn y tế hàng đầu cho chính phủ Nam Phi nhận định.
Sự gia tăng đáng báo động này có thể đặt cuộc chiến chống COVID-19 toàn cầu vào một giai đoạn mới.
Giữa bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan ra nhiều quốc gia trên thế giới.
Các nhà khoa học Nam Phi cũng cho biết biến thể mới đang lan nhanh hơn bất kỳ biến thể nào trước đó.
Trong một cuộc họp báo trực tuyến.
Cố vấn chính phủ Nam Phi Wasila Rashad đã nói về tình hình tại tỉnh Gauteng.
Nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến thể mới.
Rõ ràng, cô Teng, sự gia tăng hàng tuần về số ca mắc và số ca nhập viện cao hơn so với trước đó.
Chúng tôi đã chứng kiến sự tăng mạnh số ca nhập viện ở mọi nhóm tuổi.
Nhưng đặc biệt đáng chú ý là những trẻ dưới 5 tuổi.
Chuyên gia này cũng cho biết tỷ lệ này ở những người dưới 5 tuổi hiện cao thứ hai.
Chỉ sau những người trên 60 tuổi.
Xu hướng đang diễn ra hiện nay rất khác với những gì.
Chúng tôi từng chứng kiến trước đó, là sự gia tăng đặc biệt.
Trong số ca nhập viện ở những trẻ dưới 5 tuổi.
Chúng ta thường chứng kiến trẻ em không bị tác động nặng bởi dịch COVID-19 trước đây.
và không có nhiều ca nhập viện.
Tuy nhiên, trong làn sóng thứ ba, số bệnh nhân nhập viện là trẻ em dưới 5 tuổi.
Và thanh thiếu niên đã gia tăng.
Vào lúc bắt đầu của làn sóng dịch lần thứ tư.
Chúng tôi đã chứng kiến sự tăng mạnh ở tất cả lứa tuổi, đặc biệt ở trẻ dưới 5 tuổi.
Bà Rexach cũng trình bày một biểu đồ cho thấy.
Tỷ lệ trẻ dưới 5 tuổi phải nhập viện đã tăng ở mức đáng báo động như thế nào.
Chuyên gia này đã đưa ra dẫn chứng tại thành phố Grand Metro.
Nếu như trong 2 tuần đầu của làn sóng dịch lần thứ ba tại Nam Phi hồi tháng 5 năm.
Chưa tới 20 trẻ em dưới 5 tuổi phải nhập viện.
Thì trong 2 tuần đầu của làn sóng dịch lần thứ tư.
Từ ngày 14 đến ngày 27 tháng 11, con số này là hơn 100 ca.
Một chuyên gia khác, nhà dịch tễ học Michael Krom cho biết.
Số ca nhập viện hàng ngày ở những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Của tỉnh Gauteng đã tăng từ 19 lên 78 ca.
Bacrom dấy lên cảnh báo về sự gia tăng nhanh chóng số ca mắc trung bình trong 7 ngày.
Theo Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla.
Biến thể Omicron thực sự có khả năng lây nhiễm cao.
Trong đó bao gồm cả những người đã tiêm vaccine.
Dù vậy, ông cho rằng biến thể này ít gây ra những triệu chứng nghiêm trọng hơn.
So với những biến thể trước đó.
Mới đây, các nhà khoa học Mỹ phát hiện ra một gen lạ.
Trong cấu tạo của Omicron.
Được cho là có thể khiến nó dễ lây lan hơn chủng khác.
Nhưng lại gây triệu chứng nhẹ hơn.
Các nhà nghiên cứu tại công ty phân tích dữ liệu Cambridge.
Ở Massachusetts, Mỹ đã phát hiện ra chủng Omicron.
Có thể sở hữu ít nhất một đột biến.
Bằng cách sử dụng một đoạn vật liệu di truyền từ virus khác.
Có khả năng cao là virus cúm thông thường.
Các nhà nghiên cứu cho biết.
Chuỗi gen lạ không xuất hiện trong bất cứ phiên bản nào của SARS-CoV-2 trước đó.
Nhưng lại phổ biến ở nhiều loại virus khác.
Bao gồm cả những virus gây cảm cúm thông thường.
Và cả trong bộ gen người, các nhà nghiên cứu cho biết.
Bằng việc thêm đoạn gen này vào trong cấu tạo.
Biến chủng Omicron dường như có thể dễ dàng tấn công.
Vào hệ miễn dịch của con người hơn.
Theo chuyên gia Venki Sudhakaran.
Người đứng đầu nghiên cứu của công ty Cambridge.
Các nhà khoa học nhận định với đoạn gen này.
Omicron dường như có thể dễ dàng lây lan hơn.
Trong khi nó có thể chỉ gây ra triệu chứng nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng cho người bệnh.
Tuy nhiên, các nhà khoa học hiện chưa.
Nắm được chính xác.
Liệu Omicron có dễ lây lan hơn các chủng khác?
Hay gây triệu chứng nặng hơn.
Hay liệu nó có vượt mặt Delta?
Thành chủng áp đảo trên thế giới hay không.
Để trả lời cho câu hỏi này.
Thế giới có thể phải chờ vài tuần.
Khi dữ liệu của Omicron đầy đủ.
Theo các nghiên cứu trước đó.
Tế bào trong phổi và hệ tiêu hóa của con người.
Có thể cùng lúc chứa virus SARS-CoV-2.
Và virus cảm cúm thông thường.
Điều này có thể dẫn tới khả năng.
Các loại virus tái tổ hợp với nhau.
Quá trình này được mô tả là.
Hai loại virus trong cùng tế bào.
Tương tác với nhau khi tự sao chép.
Và nó sẽ tạo ra phiên bản virus mới.
Mang đặc tính từ của hai virus bố mẹ.
Theo chuyên gia Sundararajan.
Omicron có thể xuất hiện lần đầu.
Ở một người vừa mắc cúm vừa mắc SARS CoV hai.
Khi đó SARS-CoV-2 có thể đã thu thập.
Vật liệu di chuyển của virus cúm.
Và tạo ra phiên bản Omicron.
Chuỗi gen tương tự từng xuất hiện.
Nhiều lần cho virus cúm.
Và virus HIV gây bệnh AIDS.
Nam Phi, nơi ca Omicron đầu tiên bị phát hiện.
Là một trong những nước có tỷ lệ.
Nhiễm HIV cao nhất thế giới.
Virus này có thể làm suy yếu hệ miễn dịch.
Và khiến con người dễ tổn thương hơn.
Trước các virus cảm cúm thông thường.
Cũng như các loại virus khác.
Trước đó, ông Tulio de Oliveira.
Giám đốc Trung tâm ứng phó dịch bệnh Nam Phi.
Đưa ra nghi vấn rằng.
Biến chủng này đã có thể đã sử dụng.
Cơ thể của một người bị bệnh.
Bị suy giảm miễn dịch.
Ví dụ như HIV để làm vườn ươm.
Sẽ cần có thêm nhiều nghiên cứu.
Để xác định cách mà các đột biến.
Nhiều chưa từng có trên Omicron.
Được tạo ra và tác động của nó.
Tới đặc tính của virus.
Tuy nhiên, chuyên gia Sundaram nhận định rằng.
Khám phá mới của nhóm nhà khoa học.
Nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc mọi người cần phải được tiêm chủng.
Chúng ta cần phải tiêm chủng.
Để giảm thiểu nguy cơ những người bị suy giảm.
Miễn dịch nhiễm virus SARS-CoV-2.
Chuyên gia Sundaram nhấn mạnh.
số ca mắc covid mười chín
Ở Nam Phi đã tăng gần 4 lần.
Chỉ trong 4 ngày qua.
Nhấn mạnh mối lo ngại về tốc độ lây nhiễm.
Của biến thể Omicron.
Nam Phi ghi nhận 16.055 ca mắc.
Tăng từ 4.373 ca.
Hôm 30 tháng 11.
Viện Quốc gia Nam Phi về các bệnh.
Truyền nhiễm NICD cho hay.
Một số ca mắc biến thể Omicron.
Mới là những người từng mắc covid mười chín.
Trước đó, số ca mắc mới.
Được ghi nhận hôm 3 tháng 12.
Đã nâng tổng số ca mắc tại Nam Phi.
Lên hơn 3 triệu ca.
Dựa trên dữ liệu ban đầu cho thấy.
Biến thể Omicron lây lan nhanh hơn Delta.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hôm 3 tháng 12 cho hay.
Biến thể Omicron đã được phát hiện.
Ở 38 quốc gia, tăng so với 23.
Quốc gia 2 ngày trước.
Trưởng nhóm kỹ thuật về covid mười chín.
Của WHO cho biết.
Chúng tôi nhận thấy tốc độ lây lan ngày càng tăng.
Số ca mắc biến thể Omicron.
Được phát hiện ngày càng nhiều.
Ông Mike Ryan, giám đốc chương trình.
Y tế khẩn cấp của WHO.
Cho rằng có thể mất 2 tuần để chứng kiến.
Tỷ lệ tử vong liên quan đến biến thể Omicron.
Tăng lên trong trường hợp biến thể này.
Gây bệnh nặng.
Chuyên gia này nói, thật không may là điều này.
Cần thời gian để kiểm chứng.
Chúng tôi cũng nhận thấy điều đó.
Trong các đợt dịch trước, khi tỷ lệ ca mắc tăng lên.
Phải mất 1 hoặc 2 tuần.
Để ghi nhận số ca nhập viện và tử vong.
Trong cuộc họp báo hôm 3 tháng 12.
Tại Geneva, Thụy Sĩ.
Người phát ngôn Christian Lindmeier.
Của WHO cho biết vẫn chưa ghi nhận.
Trường hợp tử vong nào liên quan đến.
Biến thể Omicron. Cùng ngày.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Do sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Giám đốc IMF.
Biến chủng mới lây lan rất nhanh.
Có thể làm giảm niềm tin.
Theo đó, chúng ta có thể thấy sự sụt giảm.
Trong dự báo tháng 10 về tăng trưởng toàn cầu.
Các dự báo gần đây.
Của IMF gây lo ngại rằng.
Vấn đề về chuỗi cung ứng toàn cầu.
Và việc phân phối vaccine không đồng đều.
Đang làm chậm đà phục hồi.
Khiến một số quốc gia bị bỏ lại phía sau.
Lại thêm một thông tin đáng lo ngại.
Về biến thể Omicron.
Theo nghiên cứu của nhà khoa học Mỹ.
Biến thể Omicron của COVID-19 có vẻ.
Đã lai với một loại virus phổ biến khác.
Khiến chúng trở nên khó nắm bắt.
Và dễ lây lan hơn.
Venki Sundaram, chuyên gia cao cấp.
Của công ty phân tích dữ liệu y tế.
Cambridge, Mỹ phát hiện.
Biến thể Omicron mang ít nhất.
Một đột biến lai từ virus khác.
Rất có thể là virus gây cảm lạnh.
Đột biến này của Omicron.
Chưa từng xuất hiện ở bất cứ biến thể nào.
Của covid mười chín nhưng lại phổ biến.
Ở các loại virus gây cảm lạnh thông thường.
Ở người. Đột biến này thậm chí.
Còn có trong bộ gen của con người.
Theo chuyên gia Sundaram.
Bằng đột biến này, biến thể Omicron.
Có thể trở nên giống con người hơn.
Và né được sự tấn công của hệ miễn dịch.
Trong cơ thể con người.
Kết quả nghiên cứu của ông Sundaram.
Đã được đăng trên OSF.
Boris trang điện tử khoa học.
Tiếng thế giới. Việc mang đột biến này.
Khiến biến thể Omicron lây lan dễ dàng.
Hơn nhưng chỉ gây ra triệu chứng nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng ở người mắc.
Tổ chức Y tế Thế giới đến nay vẫn chưa.
Thể kết luận liệu Omicron có khả năng.
Lây nhiễm và độc lực mạnh hơn.
Biến thể Delta của COVID-19 hay không.
Có thể sẽ phải mất vài tuần.
Nữa để các nhà nghiên cứu tìm hiểu.
Tường tận về Omicron, theo Reuters.
Theo chuyên gia.
Suaran, Nam Phi.
Những nước đầu tiên trên thế giới phát hiện Omicron.
Nhiều khả năng phải chịu hậu quả nghiêm trọng.
Bởi biến thể này.
Nam Phi là nơi có tỷ lệ người nhiễm HIV.
Cao nhất thế giới. Căn bệnh này gây.
Suy yếu hệ thống miễn dịch, khiến cơ thể.
Dễ tổn thương. Vì vậy, mặc dù Omicron.
Chỉ gây triệu chứng nhẹ ở người bình thường.
Nhưng người nhiễm HIV mắc biến thể này.
Sẽ có nguy cơ tử vong cao hơn.
Ông Sudaran nhận định.
Cần có nhiều nghiên cứu hơn.
Về nguồn gốc các đột biến của Omicron.
Và ảnh hưởng của điều này tới khả năng lây lan.
Trong khi chưa có kết luận chính thức.
Về việc Omicron thực sự có khả năng.
Kháng vaccine hay không, chúng ta nên.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Ông Sudaran khuyến cáo. Vâng, cảm ơn quý.
Khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua. Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức mới nhất liên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn